Với khả năng cung ứng oxy từ các đơn vị sản xuất trong nước cao cấp 30 lần so với nhu cầu hiện nay tại các bệnh viện.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ oxy.
Theo dữ liệu được ghi nhận trong đợt dịch lần này, có khoảng 80% các bệnh nhân không triệu chứng.
Hoặc có biểu hiện lâm sàng nhẹ, chỉ có khoảng 5% số ca cần thở oxy gọng kính.
0,17 thở máy không xâm nhập và 1,3 số ca thở máy xâm nhập.
Việc thiết lập, vận hành và đưa vào sử dụng hệ thống máy thở có yêu cầu cao hơn.
Cần được thực hiện tại các cơ sở y tế có đầy đủ trang thiết bị phụ trợ.
Hệ thống oxy, hệ thống khí nén, cần có bác sĩ điều dưỡng được đào tạo chuyên môn bài bản vận hành.
Đồng thời quá trình sử dụng máy thở cũng cần được kiểm tra theo dõi định kỳ.
Tiến hành các xét nghiệm cần thiết để có những chỉ định và xử lý kịp thời.
Khẳng định trong điều kiện gia đình không thể thiết lập các hệ thống máy thở.
Bộ Y tế và tp hcm cam kết không thiếu máy thở cho người bệnh.
Người dân hoàn toàn có thể yên tâm.
Chính vì vậy người dân không nên mua tích trữ máy thở vừa gây lãng phí.
Vừa tạo sự khang hiếm nguồn cung khiến các cơ sở y tế bệnh viện.
Có thể không mua được máy cho bệnh nhân cần trong trường hợp dịch bệnh có những diễn biến khó lường.